Trong tình huống hai xe máy va chạm khiến nhiều người bị thương, đoàn công tác công an tỉnh Sơn La trong quá trình di chuyển từ thành phố Sơn La vào địa bàn huyện Sông Mã công tác đã kịp thời sơ cứu và hỗ trợ người bị nạn tới bệnh viện an toàn.
Theo đó, vào chiều ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 4G thuộc địa phận xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn, hai xe máy do anh Giàng Alo và Sồng A Bắc cùng chú tại xã Triềng Kheo, huyện Sơn Mai có chở theo ba cháu nhỏ di chuyển ngược chiều.
Do không làm chủ được tốc độ nên đã xảy ra va chạm, hậu quả khiến hai chủ phương tiện đều bị thương ở chân.
Đoàn công tác công an tỉnh Sơn La đã kịp thời sơ cấp cứu ban đầu, liên lạc với người thân, hỗ trợ phương tiện đưa người bị nạn vào bệnh viện đa khoa tỉnh Sơn La cấp cứu.
Đồng thời cử cán bộ hướng dẫn bảo vệ tài sản của nạn nhân, liên hệ công an địa bàn xử lý vụ việc theo quy định.
Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội vừa bóc gỡ thành công đường dây tội phạm ma túy liên tỉnh, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Tại bến xe Văn La thuộc phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội, ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đình Duy, chú huyện Chương Mỹ, Hà Nội về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hơn 57.500 viên ma túy tổng hợp, gần 2 kg ketamin, hơn 1,9 kg ma túy đá, 18 bánh heroin và một số tăng vật liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp ba đối tượng khác là Quàng Văn Hậu, Quàng Văn Hảo và Lành Văn Toàn cùng chú xã Mường Hung, huyện Sông Mã.
Trước khi bị bắt, các đối tượng đã mua bán vận chuyển chót lọt ba lần khác với số lượng lớn ma túy.
Lực lượng công an lại vừa triệt phá một kho súng đạn, thu giữ hàng trăm khẩu súng.
Công cụ hỗ trợ, 4.700 viên đạn.
Đối tượng cầm đầu được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh xác định là Đoàn Quốc Thái, trú quận 8 tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phát hiện Thái và đồng phạm là Trần Bá Lộc quê Quảng Ngãi.
Giao bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ trên mạng xã hội, các loại súng airsoft dạng súng hơi dùng bắn ga, bắn đạn nhựa, kim loại.
Gây sát thương lớn được nhóm này giao bán với giá hàng chục triệu đồng.
Nguồn hàng được Thái và Lộc lấy từ Thái Lan, Campuchia, sau đó mang về nhiều kho cất giấu.
Được biết Thái từng bị công an quận 11 xử phạt vi phạm hành chính về hành vi tàng trữ đồ chơi nguy hiểm.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã phối hợp với công an quận 6, quận 8, quận 12, Bình Tân và huyện Hóc Môn.
Đồng loạt khám xét nhiều địa điểm của nhóm này, qua đó thu giữ 230 khẩu súng các loại, gần 5 viên đạn nhựa.
Kim loại, 23 bình ga, hai máy ép khoan đạn, 54 hộp tiếp đạn cùng nhiều vật chứng liên quan.
Công an huyện Grongbong, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang xác minh làm rõ để xử lý một nhóm học sinh nữ đánh hội đồng bạn.
Theo mẹ của nạn nhân, vào ngày 28 tháng 2, con gái chị được một người bạn chở đi uống trà sữa.
Khi đến cầu đầu cầu treo xã Hỏa Lễ, huyện Grongbong thì bất ngờ bị một nhóm bạn do một em học sinh lớp 9A.
Của trường trung học cơ sở Hòa Lễ cầm đầu xông ra đánh hội đồng.
Sau khi bị đánh, cháu bé đã giấu người nhà.
Tuy nhiên do nhóm đánh có quay clip.
Rồi tung lên mạng xã hội nên người mẹ đã biết.
Sau đó gia đình đã đưa cháu đến bệnh viện Thiện Hạnh, thành phố Buôn Ma Thuột điều trị.
Với nhiều vết bầm tím trên người, đau vùng đầu, tinh thần hoảng loạn.
Nguyên nhân vụ việc trên là do mâu thuẫn thách thức đánh nhau trên mạng xã hội.
Công an huyện Cai Lệ vừa khởi tố bắt tạm giam 6 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thị Hồng Nhung khai nhận vào tháng 1 năm 2024.
Thông qua một người bạn, Nhung có cho anh Lưu Văn Hoàng Anh, cư trú xã Long Tiên, huyện Cai Lậy vay 50 triệu đồng.
Đến hẹn không thấy anh Hoàng Anh trả tiền.
Sau nhiều lần gọi điện thoại đòi tiền không được, Nhung đã gọi điện thoại cho các đối tượng đến nhà Hoàng Anh đòi tiền.
Khi đến nhà, các đối tượng đã dùng dao đe dọa uy hiếp vợ và con của Hoàng Anh, yêu cầu Hoàng Anh trả tiền.
Sau đó Nhung trả tiền công cho mỗi người là 300.000 đồng.
Liên quan đến vụ việc tụ tập đua xe trái phép ở chân cầu Sài Gòn.
Thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
Vào ngày 29 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh cho biết.
Đã kết luận điều tra vụ án, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 36 bị can.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 8 năm 2023, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố.
Chủ trì phối hợp cùng công an quận Bình Thạnh triển khai các phương án chấn áp bắt quả tang hành vi gây dối của nhóm này.
Đối tượng cầm đầu là Quách Tuấn Anh, chú quận 4. Đối tượng này còn lôi kéo thêm Trần Đoàn Thế Hải tham gia.
Sau khi thông báo cho các thành viên chủ chốt, thông tin này được các thành viên khác đăng tải.
Trên một nhóm kín của Facebook với nội dung tập trung lúc 21 giờ ở chân cầu Sài Gòn để tổ chức đua xe.
Các đối tượng đã nẹt bô chạy một bánh và đua tốc độ.
Đúng lúc này, tổ công tác phòng chống đua xe đội cảnh sát giao thông Cát Lái, đội tuần tra dẫn đoàn.
Của phòng cảnh sát giao thông đã mật phục nhanh chóng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Công an quận Bình Thạnh tiến hành vây bắt nhóm đối tượng.
Qua đó tạm giữ 40 người, thu giữ 34 xe mô tô, đa số đã thay đổi kết cấu, độ chế.
Sau thời gian củng cố tài liệu chứng cứ vào ngày 29 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã kết luận điều tra vụ án chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 36 bị can.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, nhiều người đã mang thẻ căn cước công dân đi cầm cố tại các cửa hàng cầm đồ.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong trường hợp một số đối tượng có ý đồ xấu đã sử dụng những giấy tờ này.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ghi nhận tại tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó ngày 25 tháng 1, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an.
Thành phố Vĩnh Long phối hợp với công an phường 9 kiểm tra phát hiện một tiệm cầm đồ trên địa bàn.
Đã nhận cầm cố nhiều loại giấy tờ, trong đó có căn cước công dân.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã xử phạt vi phạm hành chính đối với một chủ tiệm cầm đồ.
Trên địa bàn phường 9 thành phố Vĩnh Long, tổng số tiền 6 triệu 500 nghìn đồng.
Với hành vi vi phạm thế chấp cầm đồ, nhận cầm cố giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Và lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng hoặc không đầy đủ.
Theo quy định của Bộ Công an.
Để việc thực thi công tác quản lý nhà nước về căn cước công dân như trong thời gian tới được tốt hơn.
Thì đơn vị sẽ tham mưu.
Thứ nhất đó là việc triển khai và tổ chức thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến căn cước công dân.
Thứ hai là tổ chức tuyên truyền để người dân và các tổ chức nắm hiểu các quy định về quyền và nghĩa vụ.
Trong việc quản lý và sử dụng thẻ căn cước công dân cũng như các giấy tờ tùy thân.
Thứ ba đó chính là đơn vị sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng cũng như lực lượng công an cơ sở.
Vừa hướng dẫn vừa kiểm tra để người dân thực hiện tốt các quy định.
Thứ tư đó là trường hợp phát hiện các vi phạm thì căn cứ vào tính chất mức độ.
Đơn vị sẽ tham mưu tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Việc cầm cố căn cước công dân tiềm ẩn nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân rất lớn.
Các đối tượng sẽ lợi dụng.
Để đánh cắp thông tin cá nhân từ chứng minh nhân dân, căn cước công dân để sử dụng vào mục đích xấu.
Như mở các tài khoản, sau đó thu thập các tài khoản để bán cho các tổ chức tội phạm.
Để đánh bạc hoặc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đối với những thông tin cá nhân khi mà kẻ xấu thu thập được.
Thì họ có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để góp phần phòng ngừa vi phạm, công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đã thường xuyên kiểm tra kết hợp tuyên truyền để người dân cũng như cơ sở kinh doanh hiểu.
Và chấp hành nghiêm các quy định về quản lý sử dụng giấy chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân, quyền nghĩa vụ trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Thời gian tới, để thực thi pháp luật liên quan đến việc cầm cố, nhận cầm cố thẻ căn cước công dân.
Thì chúng tôi sẽ tham mưu ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật.
Liên quan đến quản lý sử dụng thẻ căn cước công dân, các hành vi nghiêm cấm.
Liên quan đến việc sử dụng cái thẻ căn cước công dân như là thuê, cho thuê.
Mượn, cho mượn, cầm cố, nhận cầm cố thẻ căn cước công dân bằng nhiều cái hình thức khác nhau.
Như là cái tuyên truyền thông qua cái phương tiện thông tin đại chúng.
Theo quy định, ngoài việc xử phạt vi phạm hành chính từ 4 triệu đến 6 triệu đồng.
Đối với hành vi thế chấp cầm cố, nhận cầm cố giấy chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân.
Thì cá nhân vi phạm còn bị áp dụng hình thức xử phạt bổ sung và các biện pháp khắc phục hậu quả.
Là tịch thu tăng vật phương tiện vi phạm hành chính, buộc nộp lại số lợi bất hợp pháp.
Có được nhờ thực hiện hành vi vi phạm hành chính đó.
Chính vì vậy, để đảm bảo quyền lợi của mình, mỗi người chúng ta cần tuyệt đối chấp hành nghiêm pháp luật.
Thông tin mới nhất về vụ việc học viên đang cai nghiện ma túy có dấu hiệu cố ý gây thương tích.
Và bỏ trốn tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Vừa có văn bản yêu cầu xử lý nghiêm vụ việc.
Cụ thể, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia.
Tại cuộc họp thường trực Ủy ban Quốc gia về công tác cai nghiện ma túy và tại hội nghị tổng kết năm 2023.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2024 của Ủy ban Quốc gia.
Đồng thời, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng khẩn trương triển khai.
Các giải pháp cần thiết và phù hợp theo chức năng, nhiệm vụ được giao, kịp thời khắc phục hậu quả.
Ổn định tình hình, làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ việc, xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo Phó Thủ tướng Chính phủ trước ngày mười tháng 3 năm 2024.
Trước đó, thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết, vào ngày 23 và 24 tháng 2 năm 2024.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng đã xảy ra vụ xô xát do mâu thuẫn giữa các học viên cai nghiện.
Gây thương tích cho bốn học viên.
Lợi dụng tình hình đó, một số học viên đã kích động chống đối lực lượng bảo vệ cơ sở.
Tạo sự hỗn loạn và 191 học viên đã bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Sóc Trăng đã nhanh chóng phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Có mặt tại hiện trường để ổn định tình hình.
Tính đến sáng ngày 1 tháng 3 thì đã có được 145 học viên được truy tìm vận động đưa trở lại cơ sở.
Nhận được thông tin về việc có một đối tượng nghi ngáo đá cầm dao khống chế nhiều cháu bé.
tại trường mầm non tùy
Non tuổi thần tiên thuộc phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Công an tỉnh Tiền Giang đã kịp thời có mặt không chế đối tượng, giải cứu an toàn các cháu bé.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Tiền Giang, vào khoảng 7 giờ sáng ngày 1 tháng 3.
Tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên có ba cháu bé bị đối tượng nghi ngáo đá.
Dùng dao khống chế, đe dọa nguy hiểm đến tính mạng.
Công an tỉnh Tiền Giang huy động lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an thành phố Mỹ Tho.
Đến hiện trường triển khai các biện pháp giải cứu.
Lúc này đối tượng cầm dao trên tay, không chế đưa ba cháu bé vào một phòng học cố thủ.
Và có nhiều biểu hiện manh động.
Sau gần 90 phút thuyết phục, đánh lạc hướng đối tượng.
Các lực lượng hiệp đồng tác chiến đã khống chế bắt giữ được đối tượng.
Và giải cứu thành công các cháu bé.
Qua xác minh thì cơ quan công an đã xác định đối tượng là Nguyễn Bá Quân.
Sinh năm 1987, trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Kết quả kiểm tra nhanh, Quân dương tính với ma túy.
Công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt được một đối tượng.
Có hành vi cướp tài sản, nạn nhân là một phụ nữ ngoài 40 tuổi.
Qua điều tra bước đầu cho thấy, trước khi thực hiện hành vi cướp tài sản.
Đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi.
Nhằm che giấu nhân thân và mục đích của mình.
Chiều tối ngày 14 tháng 2 vừa qua.
Công an huyện Vạn Ninh nhận tin báo từ một phụ nữ trong huyện.
Chị này vừa bị một người đàn ông dùng vũ lực tấn công cướp tài sản.
Là một số nữ trang gồm nhẫn, dây chuyền, vòng đeo tay bằng vàng.
Qua lời kể của người phụ nữ thì trước khi cướp vào đầu giờ chiều.
Hai người đã cùng nhau vào một nhà nghỉ trên địa bàn.
Sau đó đến chiều tối, khi người này chở người phụ nữ về nhà.
Đến đoạn đường vắng thì ra tay hành động.
Điều đáng nói là hai người mới quen nhau và gặp lần đầu.
Thông tin duy nhất mà nạn nhân cung cấp đó là người đàn ông chị quen.
Tên là Tuấn, ngoài 40 tuổi. Thì đội.

Đã bắt giữ được nghi can gây án là Vũ Văn Oai, 42 tuổi, trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Hiện sinh sống tại xã Ninh Ích, thị xã Ninh Hòa.
Khai nhận bước đầu, đối tượng Oai thừa nhận lập Facebook lấy tên là Tuấn.
Trong vai một người đàn ông trung niên phong độ, thành đạt, đối tượng ve vãn làm quen với nạn nhân.
Sau đó hẹn gặp vào ngày lễ tình nhân 14 tháng 2.
Sau khi tâm sự trong nhà nghỉ, lấy lý do trang sức của nạn nhân đã cũ.
Oai yêu cầu nạn nhân tháo ra cho vào túi sách.
Rồi chở nạn nhân đi lòng vòng.
Chiều tối khi chở nạn nhân về nhà đến đoạn đường vắng.
Đối tượng này đã ra tay cướp chiếc túi sách của nạn nhân.
Cơ quan công an xin có một số cái khuyến cáo đối với người dân như sau. Thứ nhất là cần hết sức thận trọng, cảnh giác khi kết bạn làm quen đối với những người lạ mặt trên mạng xã hội, đặc biệt là những cái mối quan hệ yêu đương khi chúng ta chưa biết rõ người lạ mặt là ai và trên thực tế. Và cái thứ hai đó là không nên tin tưởng vào những lời hứa hẹn đường mật, là ví dụ như là cho quà, tặng tiền hoặc là yêu đương không mà đối với những người lạ mặt, những người mới làm quen trên mạng xã hội.
Để không để là bị mất cảnh giác, lơ là chủ quan và trở thành nạn nhân của tội phạm.
Theo công an huyện Vạn Ninh, Vũ Văn Oai là đối tượng từng có tiền án.
Khi thực hiện khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ khá nhiều các loại nữ trang.
Trong đó có hai chiếc vòng vàng đối tượng đã cướp của người phụ nữ vào ngày 14 tháng 2.
Việc khám phá nhanh vụ án và truy bắt được đối tượng gây án góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn huyện Vạn Ninh.
Nhắn tin làm phiền người yêu cũ, thanh niên bị bạn trai của cô gái và nhóm bạn hành hung phải nhập viện cấp cứu.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với Bùi Quốc Thắng.
Nguyễn Văn Hậu, Nguyễn Đăng Khoa và Nguyễn Hoàng Lực cùng chú tại huyện Châu Thành về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong quá trình điều tra xác định sau thời gian có quan hệ tình cảm với Nguyễn Văn Đây, chú tại huyện Châu Thành.
Phạm Thị Huỳnh Như chia tay với Đây và quen biết Thắng.
Vào trưa ngày 19 tháng 1 năm 2024, Như nói với Thắng thường bị đây nhắn tin làm phiền nên Thắng đã hẹn đây để nói chuyện.
Sau đó Thắng gọi điện rủ thêm Phan Hoàng Huy, Nguyễn Đăng Khoa, Nguyễn Văn Hậu, Nguyễn Hoàng Lực đến hành hung đây.
Gặp đây các đối tượng đã lao vào đánh, trong đó Lực đã cầm dao chém bốn nhát vào tay và lưng của Đây gây thương tích, rồi cả nhóm lên xe.
Đây được mọi người đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 20%.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đang xác minh video clip hai người đàn ông có hành vi đạp người phụ nữ đang điều khiển xe máy trên đường.
Vào ngày 1 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện video clip ghi lại hành vi của hai đối tượng điều khiển xe máy chưa rõ biển kiểm soát.
Di chuyển tại khu vực Vinhome Long Biên, phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Hai đối tượng trên đã đạp.
Vào xe máy do người phụ nữ điều khiển cùng chiều khiến nạn nhân loạng choạng, sau đó bỏ chạy.
Dù vụ việc chưa xảy ra tai nạn nghiêm trọng nhưng đã khiến cộng đồng mạng và người dân rất bức xúc.
Hiện lực lượng chức năng đang trích xuất camera dọc tuyến đường di chuyển của các đối tượng để nhanh chóng truy bắt.
Cơ quan công an cũng xác định đây là hành vi nguy hiểm, yêu cầu các đối tượng và gia đình vận động các đối tượng ra trình diện.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Việt Khánh.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Đức Trọng về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều tra ban đầu, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện Khánh quản lý và sử dụng một số tài khoản mạng xã hội.
Đăng tải, chia sẻ, tán phát các bài viết, video clip, hình ảnh bôi nhọ Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã chuyển hồ sơ vụ việc cho cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp nhận điều tra theo thẩm quyền.
Quá trình xác minh, cơ quan an ninh điều tra đã làm rõ các bài viết, video clip, hình ảnh trên các tài khoản mạng xã hội do Hoàng Việt Khánh làm ra, đăng tải, chia sẻ, tán phát, có nội dung được giám định là sai sự thật.
Xuyên tạc, bóp méo tình hình thực tế, đả kích các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, xuyên tạc lịch sử, nói xấu, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, bôi nhọ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, khi việc sở hữu được tấm vé xem phim Đào, Phở và Piano vẫn vô cùng khó khăn, thì mảnh đất lừa đảo của các đối tượng phạm tội lại càng màu mỡ và mạng xã hội chính là công cụ hữu hiệu của chúng.
Mới đây, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông đã có khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác với những chiêu trò lừa đảo trên không gian mạng, nhất là khi mua vé xem phim Đào Phở và Piano trên các hội nhóm mạng xã hội.
Ngày 20 tháng 2, Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã lên tiếng cảnh báo.
Khán giả cẩn trọng, tránh bị lừa khi mua vé xem phim Đào, Phở và Piano qua các hội nhóm trên mạng xã hội.
Thực tế, nhiều người dùng vì không thể mua vé tại quầy cũng như trên website chính thống đã nhẹ dạ cả tin mua lại của những đối tượng giao bán lại vé để rồi bị chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, các sự cố quá tải khi mua vé qua các nền tảng như website, các app, ví điện tử VNPay nên họ buộc phải tìm các kênh không chính thống khác.
Những hội nhóm đấy thì nó đa phần là sẽ có rất nhiều lừa đảo.
Không cảm giác an toàn, vì vậy là mình sẽ lựa chọn là chờ đợi đợt này nó sẽ ít người hơn và mình sẽ đặt vé.
Qua hình thức là mình đặt vé, mình gọi điện trực tuyến cho rạp và đặt vé số lượng lớn.
Hiện hệ thống bán vé của Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, sau sự cố quá tải do mua vé trực tuyến cùng tình trạng lừa đảo do mua vé trên mạng xã hội, Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã đưa thông báo chính thức trên website.
Vé phim Đào, Phở và Piano hiện chỉ bán.
Trực tiếp tại quầy, không bán vé online.
Ngoài ra đến nay, theo Cục Điện ảnh, đã có các đơn vị phát hành phim tư nhân tham gia phát hành phim này.
Khán giả quan tâm có thể đến mua trực tiếp hoặc mua qua trực tuyến.
Đến nay thì đã có 11 doanh nghiệp phim tư nhân họ phát hành trên các cụm rạp của họ trên toàn quốc.
Khán giả họ có nhu cầu đặt vé online là đặt cho tất cả các phim.
Chứ không chỉ riêng đào phở piano.
Có thể là có cùng một cái thời điểm đấy.
Nhiều người truy cập cùng vào một cái suất chiếu hoặc là cùng vào một cái bộ phim.
Cho nên nó gây ra cái hiện tượng là nghẽn hay là khó.
Chứ còn cũng khó thể nói rằng là do phim này hay là do phim kia mà làm các cái app đặt vé online nó bị tắc nghẽn hay nó bị sập như là khán giả phản ánh.
Trước đây, Cục An toàn Thông tin đã ghi nhận tình trạng một số trang web giả mạo.
Giống trang web chính thống, sử dụng poster giống hệt như những chương trình quảng cáo của các đơn vị tổ chức đưa ra.
Các đối tượng lừa đảo lợi dụng lòng tin của người mua.
Để yêu cầu họ đặt cọc trước nhưng sau đó không giao vé.

Website nó chưa đáp ứng được thì chúng ta có thể kiên nhẫn chờ đợi một chút để khi vào được hệ thống chính thống của các cái rạp chiếu phim, tránh mua đến những đơn vị thứ ba mà chưa được kiểm chứng và không chính thống. Cục An toàn Thông tin cũng đưa ra khuyến cáo khán giả không mua vé người khác bán lại trên Internet, tránh trở thành nạn nhân của những vụ lừa đảo.
Hiện tượng phe vé, bán lại vé giá cao, giả mạo trang web chính thống rồi chiếm đoạt đối với các sự kiện nổi tiếng ngày một trở thành vấn nạn.
Người dùng nên lựa chọn những địa chỉ, website uy tín và được xác minh rõ ràng hoặc giao dịch trực tiếp để tránh tình trạng bị lừa đảo chiếm đoạt.
Sau một thời gian trinh sát theo dõi đường đi nước bước của số phân bón giả bán ra thị trường nhiều tỉnh thành miền Trung Tây Nguyên.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá đường dây sản xuất buôn bán phân bón giả có quy mô lớn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức khám xét công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Đức.
Có địa chỉ tại cụm công nghiệp Quán Lát, xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, do ông Nguyễn Đức Đề làm giám đốc.
Tại các kho sản xuất chứa hàng của công ty, phát hiện trên 271 tấn phân bón vi lượng giả.
Nhiều năm qua, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Đức hoạt động sản xuất kinh doanh phân bón giả bán trên địa bàn các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ Thực vật Quảng Ngãi tổ chức lấy mẫu phân bón để giám định. Này là do khách hàng họ cái giá nó thấp, bây giờ họ làm, họ buộc phải làm để cạnh tranh, mà trong này nó thiếu cái thành phần bo. Thiếu thành phần bo là thành phần như thế nào? Bo thì chống rụng trái.
Bước đầu xác minh, nhiều bà con nông dân đã sử dụng phân bón giả gây cháy lá cây nông nghiệp và hoa màu, làm thiệt hại quá trình canh tác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố giám đốc Nguyễn Đức Đề về hành vi sản xuất, buôn bán trên 271 tấn phân bón giả.
phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh quảng ngãi đã khởi tố vụ án hình sự khởi tố giám đốc nguyễn đức đề về hành vi sản xuất buôn bán trên hai trăm bảy mươi một tấn phân bón giả

Việc đấu tranh triệt phá của lực lượng công an Quảng Ngãi đã kịp thời ngăn chặn cơ sở đầu não sản xuất phân bón giả.